Trong khi đó, thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an và của tỉnh Quảng Ninh, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đang tiếp tục tăng cường kiểm tra.
Quyết liệt xử lý các trường hợp lái xe sau khi uống rượu bia, sử dụng chất kích thích.
Những trường hợp vi phạm là cán bộ công chức viên chức lực lượng vũ trang, đảng viên sẽ gửi thông báo về cơ quan tổ chức để xử lý bổ sung.
Thực tế cho thấy những tuyến đường vắng và các khung giờ khuya thường được những lái xe đã uống rượu bia lựa chọn di chuyển.
Hòng trốn tránh việc kiểm tra xử lý của lực lượng chức năng.
Chỉ trong khoảng một tiếng đồng hồ, trên quốc lộ 18 đoạn qua huyện Tiên Yên, tổ công tác đội cảnh sát giao thông số 3.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện hàng loạt trường hợp lái xe vi phạm quy định nồng độ cồn.
Nhiều trường hợp vi phạm tìm cách kéo dài thời gian để gọi điện nhờ can thiệp.
Song tất cả các trường hợp vi phạm đều được lập biên bản, tạm giữ phương tiện và xử lý theo quy định.
Chúng tôi đã quán triệt xử lý nghiêm, không có vùng cấm và không để các mối quan hệ và can thiệp vào công việc của cảnh sát giao thông.
Và đối với trường hợp là học sinh, sinh viên hay là đảng viên thì chúng tôi sẽ gửi thông báo về nơi học tập, về nơi làm việc.
Triển khai đồng bộ các biện pháp, trong gần 2 tháng vừa qua, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện, xử lý.
Trên 1.500 trường hợp lái xe vi phạm quy định nồng độ cồn, tước gần 800 giấy phép lái xe, phạt hành chính hơn 8,5 tỷ đồng.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo quyết liệt của Bộ trưởng Bộ Công an và chỉ đạo của Tỉnh ủy và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Xử lý không có vùng cấm và không được can thiệp.
Và chúng tôi đã quán triệt đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng giao thông công an tỉnh.
Là thực hiện nghiêm ý kiến chỉ đạo, nếu đồng chí nào sai phạm sẽ xử lý.
Cùng với quyết liệt xử lý lái xe sau khi uống rượu bia để phòng ngừa, kéo giảm tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh sẽ tiếp tục tăng cường tuần lưu 24 trên 7.
Xử lý nghiêm các vi phạm về xe quá khổ, quá tải, cơi nới thành thùng, xe quá niên hạn, hết hạn đăng kiểm.
Ô tô khách chở quá số người quy định và các trường hợp lái xe sử dụng giấy phép lái xe giả.